Thưa quý vị, thưa các bạn, bắt đầu từ 18 giờ hôm qua ngày 4 tháng 9, tại các bến phà, bến xe và sân bay Tân Sơn Nhất ở thành phố Hồ Chí Minh đã trở nên quá tải do lượng người đổ về sau kỳ nghỉ lễ Quốc khánh.
Theo ghi nhận tại phà Cát Lái, quận 2 trong chiều ngày 4 tháng 9, nhiều phương tiện xe cộ phải nối đuôi nhau xếp hàng để chờ qua phà.
Trong khi đó tại bến xe miền Đông, lượng khách đổ về vào buổi chiều sau kỳ nghỉ lễ tăng đột biến đã khiến bến xe này quá tải.
Em đi từ dưới quê lên đây mất hết 3 tiếng rưỡi. Bình thường thì cái việc đón xe rất là dễ, chỉ cần đi ra ngoài ở đường đứng khoảng 15 đến 20 phút là có thể bắt được xe. Nhưng mà hôm nay ngày lễ cho nên là việc bắt được xe khá lâu, do xe nó chở khách nhiều cho nên là việc bỏ khách. Đến khi lên xe thì bị nhồi nhét. Giống như là một bình thường thì hàng ghế sẽ là 4 người, nhưng mà hôm nay thì nó nhồi khách lên đến 5 hàng ghế một người, cho nên là cái việc mà cử động tay chân nó không có được thoải mái cho lắm.
Còn tại khu vực bên ngoài sân bay Tân Sơn Nhất, tình hình giao thông tương đối thuận lợi. Trong khi đó ở ga quốc nội nhiều ô tô, taxi phải xếp hàng dài để chờ đến lượt đón khách.
Câu chuyện tắc đường đối với người dân thủ đô không còn xa lạ, nhất là trong những giờ cao điểm hàng ngày và dịp nghỉ lễ Tết.
Mặc dù hạ tầng giao thông đã được cải thiện đáng kể và nhiều giải pháp cũng đã được đưa ra, thế nhưng câu chuyện người dân phải chôn chân trên đường cả tiếng đồng hồ vẫn chưa được giải quyết.
Sau kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, có thể tạm thời ghi nhận những dấu hiệu tích cực hơn khi mà các tuyến đường trở về thủ đô chưa có dấu hiệu ùn tắc nghiêm trọng.
Tuy nhiên, chúng ta hãy cùng nhìn lại tình trạng giao thông của 2 ngày trước dịp nghỉ lễ để thấy được nỗi ám ảnh về tắc đường đối với mỗi người tham gia giao thông trong dịp cao điểm như thế này.
Bến xe Mỹ Đình, nơi mà lượng hành khách luôn cao nhất hàng năm và dịp nghỉ lễ, cũng thông thoáng hơn.
Một trong những lý do là Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã điều chỉnh luồng tuyến các phương tiện đi về các tuyến Thái Bình, Nam Định và các tỉnh miền Trung về bến xe nước ngầm.
Hiện nay tại bến chủ yếu phục vụ các xe đi các tỉnh phía Bắc như Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Sơn La, Quảng Ninh.
Trong cái đầu kỳ nghỉ lễ thì lượng hành khách qua bến.
Cũng tăng rất là cao, ước tính khoảng 25.000 lượt khách qua bến, gấp 2 lần so với ngày thường.
Đối với cả cái việc hành khách về thì chúng tôi cũng đã phối hợp với cả lực lượng chức năng công an, thanh tra đảm bảo công tác trật tự an toàn giao thông.
Ở các cái tuyến đường ở bên ngoài bến xe làm sao đảm bảo cho các phương tiện vào bến trả khách một cách thuận lợi nhất.
Đồng thời đó thì bến xe cũng tích cực phối hợp với cả các lực lượng, các đơn vị về xe buýt.
Tổng công ty Vận tải Hà Nội tăng cường các phương tiện xe buýt để đảm bảo đưa người dân vào thành phố một cách thuận tiện nhất.
Có thể coi đó là những dấu hiệu tích cực hơn về sự ùn tắc tại các bến xe.
Tuy nhiên, nhìn lại câu chuyện của 2 ngày trước dịp nghỉ lễ, có lẽ người dân chưa thể quên được hình ảnh những dòng phương tiện đổ về cửa ngõ thủ đô gây ùn tắc kinh hoàng.
Án ngữ trước cửa ngõ quan trọng nhất phía Nam Hà Nội.
Nhiều năm qua, nút giao Pháp Vân luôn là điểm nóng về ùn tắc giao thông.
Trở thành nỗi khiếp đảm đối với các chủ phương tiện khi lưu thông qua đây vào khung giờ cao điểm, đặc biệt là các dịp nghỉ lễ Tết.
Đầu dịp nghỉ lễ vừa qua, tình trạng ùn tắc xảy ra thường xuyên.
Nhiều người phải chọn đi giờ đêm nhưng vẫn không tránh được ùn tắc.
Nghiêm trọng nhất, ùn tắc xảy ra tại khu vực nút giao Pháp Vân kéo dài từ 17 h đến 23 h.
Khiến hàng trăm phương tiện phải chôn chân trên đường vành đai 3 và đầu cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Thậm chí nhiều người còn đặt nghi vấn.
Để tránh ủn tắc cho trạm thu phí và khu vực Pháp Vân, chủ đầu tư đã phải áp dụng giải pháp gây ùn tắc từ xa.
Vâng, dù nguyên nhân có như thế nào thì tình trạng ùn tắc giao thông vẫn hiện hữu trên các tuyến đường dẫn về cửa ngõ thủ đô.
Đặc biệt là tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, cửa ngõ phía nam của thủ đô Hà Nội.
Trong khi câu chuyện các chủ phương tiện trả tiền lẻ gây tắc đường và phải xả trạm tại các trạm thu phí BOT vẫn còn chưa hết nóng.
Thì tắc đường tại tuyến đầu Pháp Vân Cầu Giẽ lại khiến cho người dân phải chờ đợi suốt nhiều giờ đồng hồ, khiến chúng ta không khỏi suy nghĩ.
Cơ quan chức năng đã đưa ra giải pháp gì để xử lý tình trạng này?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội vào những dịp nghỉ lễ Tết đã không còn xa lạ đối với người dân.
Và điều này luôn luôn là một bài toán khó đối với các cơ quan chức năng.
Cùng tìm hiểu về nguyên nhân của tình trạng này cũng như là những giải pháp quyết liệt nào sẽ được đưa ra.
Để góp phần đẩy lùi tình trạng ùn tắc giao thông tại các thành phố lớn vào dịp nghỉ lễ Tết.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi trực tiếp với ông Nguyễn Ngọc Sơn, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Đường bộ 1, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thưa ông, ông đánh giá như thế nào về những nguyên nhân chính dẫn tới tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng?
Tại các cửa ngõ của thủ đô Hà Nội, đặc biệt là vào những dịp cao điểm như là những ngày lễ Tết ạ?
Những ngày nghỉ thì bắt đầu là chiều từ Hà Nội quay về Ninh Bình, Nam Định.
Và Thanh Hóa, tức là vào phía trong là bao giờ cũng bị ùn tắc.
Trước đây là còn cái trạm thu phí Cầu Giẽ nữa thì là nó cũng cái tức là cái cự ly của hai cái trạm này nó gần nhau quá.
Sau đó là Bộ Giao thông rồi là Tổng cục.
Đường bộ Việt Nam là yêu cầu bỏ cái trạm Cầu Rẽ. Thì cái tình trạng nó cũng ùn tắc là nó cũng giảm nhiều.
Chúng ta thấy có thể là nó ùn tắc trên đường trên cao, đường vành đai 3 đấy.
Trên cao tức là cái nút xuống, cái nút xuống từ đường trên cao xuống cái đường Pháp Vân này.
Và chiều lên này nếu nó bị ùn nữa thì cũng là một phần tại cái nút đó.
Cái nút một chiều để quay về Hà Nội và một chiều là đi về Thanh Trì.
Vậy với một cái thực trạng mà diễn ra theo chu kỳ như thế.
Và đến nay thì cái việc mà khắc phục thì vẫn chưa được hiệu quả là bao nhiêu.
Vậy Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã đưa ra những cái giải pháp như thế nào để đẩy lùi cái tình trạng này ạ?
Có những cái giải pháp cụ thể.
Ví dụ như là nếu mà chiều về nó đông, ùn tắc.
Thì là yêu cầu trạm phải mở thêm cái làn ở cái phía ngược lại.
Để bổ sung mở thêm các làng.
Và chiều quay ngược lên cũng vậy.
Thế khi nào mà, tức là khi đã mở làn ra mà vẫn có hiện tượng ùn tắc.
Thì đề nghị.
Là chủ chỗ trạm thu phí các trạm thu phí, mà nhất là trạm thu phí BOT này là phải xả trạm.
Tức là lúc đó là không bán vé nữa.
Giải pháp nữa là hiện nay là Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Bộ Giao thông Vận tải.
Yêu cầu tất cả các trạm này là phải thu phí không dừng.
Chỉ từ giờ hết tháng 9 đầu tháng 10 là tất cả các trạm nếu mà vẫn thu phí kiểu một dừng này là không cho thu nữa.
Và yêu cầu tất cả là phải thu phí không dừng.
Vâng, thưa ông, vấn đề kiểm soát tải trọng xe cũng.
Một trong những vấn đề nóng hiện nay mà được dư luận hết sức quan tâm.
Vậy thì Tổng cục Đường bộ Việt Nam đưa ra những cái giải pháp gì?
Đối với các trạm thu phí mà hiện nay chưa lắp các trạm cân.
Để có thể kiểm soát được những chiếc xe này để đảm bảo an toàn giao thông.
Và bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông thưa ông?
Được sự chỉ đạo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam là tình trạng.
Tức là vẫn kiểm tra kiểm soát cái xe quá tải.
Vẫn kiểm tra kiểm soát xe quá tải.
Nhưng mặc dù như vậy nhưng mà nó cũng có những trường hợp.
Nó vẫn cứ chạy qua.
Vì lúc lực lượng chúng tôi mà có mặt tại những vị trí như này.
Thì là người ta sẽ không đi.
Nó có cái hiện tượng là có những người ta theo dõi.
Đấy, cứ chúng tôi đi đâu là người ta theo dõi đấy.
Và người ta sẽ dừng lại, người ta không chạy nữa.
Thế còn lại chúng tôi nếu đã gặp cái xe quá tải.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp với lại cái trạm thu phí.
Phối hợp với lại Cục Cảnh sát Giao thông.
Là người ta trực tiếp quản lý cái tuyến đường này.
Đứng lùi tí. Trực tiếp quản lý tuyến đường này.
Và chúng tôi kiên quyết là cân xe.
Là yêu cầu là và xử phạt hành chính, lập biên bản.